Tỉnh Quảng Trị vừa tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ năm 2018 với chủ đề.
Chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu, chuyển địa phương vào các trạng thái quốc phòng.
Tổ chức chuẩn bị và thực hành tác chiến phòng thủ, bảo vệ vững chắc khu vực phòng thủ tỉnh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cuộc diễn tập khu vực phòng thủ diễn ra gồm diễn tập cơ chế và diễn tập thực binh, được chia làm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1, chuyển lực lượng vũ trang vào các trạng thái sẵn sàng chiến đấu, chuyển địa phương vào các trạng thái quốc phòng.
Giai đoạn 2, tổ chức chuẩn bị tác chiến phòng thủ, điều chỉnh bổ sung văn kiện, kế hoạch bảo đảm cho tác chiến phòng thủ.
Giai đoạn 3, thực hành tác chiến phòng thủ, xử trí các tình huống phòng tránh, đánh trả địch tiến công hỏa lực.
Đánh địch tiến công trên bộ, đánh địch đổ bộ đường không, tiến công đường bộ và khu vực phòng thủ tỉnh. Thực hiện.
Cái chỉ lệnh 900 của quân khu, Bộ Chỉ huy đã giả định xây dựng cái căn cứ chiến đấu trong khu vực phòng thủ để bảo đảm tác chiến lâu dài.
Đây cũng là một mô hình để nhân rộng cho các huyện, thị xã, thành phố diễn tập trong năm 2019 và các năm tiếp theo.
Đối với diễn tập của năm 2018, có thể nói đây là một cuộc diễn tập lớn nhất từ trước đến nay.
Huy động gần 7.500 cán bộ chiến sĩ và 133 phương tiện kỹ thuật.
Các địa phương, đơn vị đã tiến.
Hành kiểm tra, sẵn sàng động viên một tiểu đoàn thuộc Trung đoàn Bộ binh 842, báo động kiểm tra đội điều trị dã chiến 100 giường, báo động kiểm tra phương tiện kỹ thuật bảo đảm tốt.
Phối hợp với các lực lượng tiến hành thực binh tiếp nhận người về qua biên giới cửa khẩu, thực binh phòng chống bạo loạn, giải cứu con tin bị bắt cóc.
Tổ chức báo động triển khai lực lượng phòng không nhân dân đánh địch tiến công hỏa lực bằng đường không, tổ chức huy động nhân lực, tàu thuyền, phương tiện dân sự theo Nghị định 30 của Chính phủ.
Đánh địch xâm nhập biên giới, đánh địch tiến công vào cụm làng, xã và phối hợp với Sư đoàn 968, Lữ đoàn Tăng Thiết Giáp Quân khu 4 đánh địch đổ bộ bằng đường biển. Thông qua chúng ta diễn tập 5 năm một lần cũng là dịp để chúng ta củng cố thêm các cái cơ sở về căn cứ chiến đấu để làm tăng thêm cái tiềm lực của quốc phòng, và bối cảnh chúng ta đang khó khăn thì những cái.
Tư một cách có hiệu quả này thông qua trong từng kỳ, từng năm thì sẽ là làm tốt hơn cái tiềm lực quốc phòng mà Đảng và Nhà nước chúng ta đang đặt ra.
Diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Quảng Trị năm 2018 được Quân khu 4 đánh giá cao, nhất là về sự nỗ lực của cấp ủy, chính quyền các cấp, các sở, ban ngành, lực lượng vũ trang trong toàn tỉnh đã tích cực chuẩn bị.
Tổ chức chú đáo, toàn diện về mọi mặt, thực hành diễn tập chặt chẽ, đúng kế hoạch, bảo đảm an toàn nên diễn tập diễn ra thành công tốt đẹp.